Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Tối nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, gọi tắt là CDC Hà Nội.
Tòa phúc thẩm cho rằng không có căn cứ để chấp nhận kháng cáo của 6 bị cáo, do đó tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm.
Về diễn biến vụ án, CDC Hà Nội được cấp kinh phí để mua sắm gói thầu số 15 gồm máy móc thiết bị phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với động cơ vụ lợi, tháng 2 năm 2020, bị cáo Nguyễn Nhật Cảm, giám đốc CDC Hà Nội đã câu kết với các bị cáo khác thỏa thuận mua bán các máy thiết bị y tế thuộc gói thầu số 15 trước khi thực hiện các quy trình thủ tục chỉ định thầu thông thường.
Các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng.
Tòa phúc thẩm cho rằng không có căn cứ để chấp nhận kháng cáo của 6 bị cáo và tuyên án giữ nguyên mức án như cấp sơ thẩm.
Cụ thể, các bị cáo tuyên phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó Nguyễn Nhật Cảm, nguyên giám đốc CDC Hà Nội bị tuyên án 10 năm tù giam.
Các bị cáo Nguyễn Vũ Hà Thanh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội và Đào Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam MST cùng bị tuyên mức án 6 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Trần Duy, Tổng giám đốc Công ty cổ phần định giá và bán đấu giá Nhân Thành.
Nguyễn Thị Kim Dung, nguyên trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Hà Nội nhận 6 năm tù.
Nguyễn Ngọc Quỳnh, nguyên trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Hà Nội, lệnh án 5 năm tù.